Tập đoàn Philips Lighting của Hà Lan cùng Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Công nghiệp Becamex IDC.
Vừa thực hiện ký kết về hợp tác phát triển chiếu sáng bền vững và xây dựng thành phố thông minh tại Bình Dương.
Theo biên bản ký kết, tập đoàn Philips cung cấp cho Becamex IDC 2.000 bộ đèn đường công nghệ LED tiên tiến.
Hiệu suất cao để lắp đặt hệ thống chiếu sáng đường phố và cùng hợp tác triển khai thí điểm.
Một dự án chiếu sáng đường phố thông minh ứng dụng phần mềm Citytalk dành cho đèn đường.
Hai bên cũng thống nhất Philips sẽ hợp tác với Đại học Quốc tế miền Đông EIU thuộc Becamex IDC.
Nhằm xây dựng ý tưởng và cung cấp một phần quan trọng các thiết bị để xây dựng phòng thí nghiệm.
Nghiên cứu về khoa học chiếu sáng Philips EIU đặt tại EU.
Bên cạnh đó, thông qua Đại học Kỹ thuật Eindhoven Hà Lan, tập đoàn Philips cùng với Đại học Quốc tế miền Đông.
Xây dựng hoàn thiện giáo trình, đưa kiến thức thực tiễn vào giảng dạy môn học kỹ thuật chiếu sáng của trường.
Nhằm đáp ứng yêu cầu thị trường và phục vụ cho nhu cầu xây dựng Bình Dương hướng tới thành phố thông minh.